Năm 2018, lực lượng quản lý thị trường tỉnh Lào Cai đã xử lý vi phạm gần 690 vụ với số tiền xử phạt hơn 5,7 tỷ đồng.
Trong đó có 68 vụ vi phạm về hàng lậu, hàng kém chất lượng.
Xác định công tác đấu tranh phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại cần đặt lên hàng đầu.
Cục Quản lý Thị trường tỉnh Lào Cai đang tích cực chủ động đưa ra các giải pháp nhằm kiểm soát tốt hoạt động thương mại trên địa bàn trong dịp Tết Nguyên đán.
Ngay những ngày đầu năm 2019, Cục Quản lý Thị trường tỉnh Lào Cai đã bắt giữ gần 8 tạ thực phẩm đông lạnh không rõ nguồn gốc được nhập lậu qua biên giới.
Lô hàng gồm chân gà, cánh gà, chả cá và móng giò lợn. Toàn bộ số hàng đều đã chảy nước, bốc mùi hôi thối.
Nếu không kịp thời bắt giữ, số hàng này sẽ được tiêu thụ tại các quán ăn trên địa bàn.
Qua quá trình kiểm tra kiểm soát thì chúng tôi bố trí con người cụ thể và cũng xác định những địa bàn trọng điểm cũng như là những mặt hàng mà thiết yếu phục vụ dịp Tết và do những nhu cầu gia tăng của người dân tiêu dùng trong dịp này để xác định làm trọng tâm trong kiểm tra xử lý vi phạm.
Dịp giáp Tết Nguyên đán, nhu cầu tiêu thụ các mặt hàng tiêu dùng sẽ tăng cao.
Chính vì vậy, hoạt động buôn lậu các mặt hàng cũng rất phức tạp.
Để ngăn chặn, xử lý kịp thời các hành vi buôn lậu, gian lận thương mại.
Thì lực lượng quản lý thị trường tỉnh Lào Cai đã tăng cường công tác kiểm tra, kiểm soát thị trường tại các siêu thị.
Chợ đầu mối trung tâm, ngăn chặn triệt để hàng hóa không rõ nguồn gốc xâm nhập vào nội địa.
Trường cũng đã tham mưu cho ban chỉ đạo.
Trên tỉnh ban hành mấy kế hoạch kiểm tra trước, trong và sau Tết Nguyên đán để tập trung chủ yếu trong công tác chống buôn lậu là phối hợp với các ngành quản lý biên giới để chống buôn lậu. Thứ hai là tập trung cho thị trường nội địa về mấy cái lĩnh vực. Thứ nhất là về vệ sinh an toàn thực phẩm, thứ hai là về giá cả, thứ ba là kiểm tra các cái chợ phiên và tập trung chủ yếu vào những cái mặt hàng lương thực, thực phẩm và những hàng công nghệ phẩm mà hay tiêu dùng có nhu cầu cao trong dịp Tết Nguyên đán này.
Bên cạnh công tác kiểm tra, kiểm soát, lực lượng chức năng tỉnh Lào Cai cũng tổ chức tuyên truyền chống gian lận trong sản xuất.
Kinh doanh hàng giả, hàng kém chất lượng, nghiêm cấm kinh doanh các loại pháo nổ và công cụ hỗ trợ trái pháp luật.
Thường xuyên kiểm tra, kiểm định cấp giấy chứng nhận.
Bảo đảm an toàn cho các sản phẩm đạt yêu cầu, thực hiện cuộc vận động kêu gọi người Việt Nam dùng hàng Việt Nam.